Có thể thấy rằng quy luật hình trụ tròn của giáo dục đại học trong nước theo kiểu vào bao nhiêu ra bấy nhiêu đang chuyển dần thành hình kim tự tháp ngược.
Khi mà giờ đây, cơ hội vào các trường đại học từ top cao đến top dưới đều mở ra nhiều hơn, vào đại học dễ dàng hơn.
Tuy nhiên, đi cùng với đó, các điều kiện để tốt nghiệp ra trường lại được đặt ra khắt khe hơn.
Và điều này là điều cần thiết để giáo dục đại học nâng cao chất lượng cũng như là phù hợp với xu hướng quốc tế.
Đại học Kinh tế Quốc dân vừa đưa ra phương án tuyển sinh năm 2020.
Theo đó, số chỉ tiêu tuyển sinh năm nay sẽ tăng hơn năm trước là 700 chỉ tiêu, tương ứng với tổng số là 5.500 chỉ tiêu.
Số mã tuyển sinh cũng tăng thêm 12 mã và có 7 ngành được nâng lên từ chuyên ngành.
Đồng thời mở thêm một số ngành mới như thương mại điện tử, logistics, quan hệ công chúng.
Cơ hội để các thí sinh năm nay.
Vào được ngôi trường này dường như đã được nới rộng hơn rất nhiều.
Các thầy đưa ra chỉ tiêu tuyển sinh năm nay rất là cao, đến 5.500 học sinh.
Và các khoa các ngành năm nay cũng nhiều hơn ạ, tăng lên tận 12 ngành và chuyên ngành.
Nên là cháu nghĩ cơ hội của cháu là sẽ cao hơn ạ.
Năm nay nhiều cơ hội hơn rất nhiều so với năm trước ạ, bởi vì trường nó thêm những cái phương thức mới này.
Những chuyên ngành mới được thêm vào trong các chương trình đào tạo chất lượng cao và cơ hội rộng mở hơn.
Rộng cửa đầu vào, tạo điều kiện tốt nhất để người học có thể tiếp cận với các chương trình học.
Ngành học phù hợp với nhu cầu và năng lực là xu hướng diễn ra tại hầu hết các trường đại học trong mùa tuyển sinh năm nay.
Trong đó, những chương trình tiên tiến, chất lượng cao hay chương trình có định hướng ứng dụng được các thí sinh đặc biệt quan tâm.
Cánh cổng mở ra cho tất cả mọi người đã rộng hơn rất nhiều.
Các lớp tiên tiến và chất lượng cao sẽ luôn là mục tiêu hàng đầu và cháu sẽ.
Cố hết sức để nếu mà đã đạt được vào các lớp đại trà thì sẽ cố gắng thi tuyển một lần nữa để vào các lớp chất lượng cao.
Vì cháu nghĩ ở đó thì cháu được học tập và làm việc với nhiều các bạn và nhiều các thầy cô giỏi ở môi trường tốt hơn.
Do đó cháu khi ra trường cháu có nhiều khả năng để kiếm việc tốt hơn ạ.
Mặc dù đầu vào đang rất mở, song để đảm bảo uy tín và thương hiệu, đặc biệt trong điều kiện tự chủ.
Nhiều trường đại học đã nâng chuẩn đầu ra và mạnh tay.
Sàng lọc sinh viên trong quá trình đào tạo.
Như từ K59, tức là từ năm ngoái và đến năm nay.
Thì hệ chính quy chuẩn đầu ra là 5.5 IELTS và chỉ dùng chứng chỉ quốc tế.
Còn các chương trình tiên tiến chất lượng cao và chương trình khác thì đều là cao hơn.
5.5, cụ thể là 6.0 hoặc là 6.5 IELTS và tương đương.
Thế và chuẩn đầu ra tin học cũng dùng các chứng chỉ quốc tế như là IC3 rồi ICD.
ACL.
Nếu như chúng ta để ý.
Thì hàng năm trường Đại học Kinh tế Quốc dân cảnh báo học tập không dưới hàng ngàn sinh viên.
Và cho thôi học từ 500 đến 700 sinh viên hàng năm.
Theo thống kê sơ bộ thì tỷ lệ đầu vào với đầu ra.
Tức là chúng trúng tuyển cũng như tốt nghiệp ấy, chúng tôi chỉ đạt khoảng 90%.
Thông tin hàng năm có hàng trăm sinh viên bị cảnh cáo học vụ.
Buộc thôi học vì không đạt ngưỡng đảm bảo chất lượng các bài thi.
Kỳ thi của nhiều trường đại học thời gian qua đã từng gây xôn xao dư luận.
Song rõ ràng đây là tín hiệu đáng mừng cho thấy các trường đã có bước đi đúng.
Trong việc thắt chặt đầu ra, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục đại học.